Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 h ngày 11 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi vào khung giờ quen thuộc mỗi chiều để cập nhật những tin tức mới nhất.
Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Thưa quý vị, sáng ngày mai 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Trong vụ án này thì bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, bị cáo Nguyễn Việt Hùng và bị cáo Lê Đình Thanh, cựu công chức Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy.
Cựu Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
9 bị cáo còn lại, trong đó bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma, bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5.
Vào ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Văn Lành.
Sinh năm 1967, nguyên giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang.
Bà Huỳnh Thị Hồng Đoan, sinh năm 1979, nguyên trưởng khoa dược vật tư y tế.
Và ông Hà Tấn Bình Đẳng, sinh năm 1978, nguyên trưởng khoa xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra, ông Nguyễn Văn Lành và bà Huỳnh Thị Hồng Đoan và ông Hà Tấn Bình Đẳng được xác định là có liên quan trực tiếp trong việc hợp thức hóa các hồ.

Công ty Việt Á trúng thầu các hợp đồng cung cấp kit test xét nghiệm COVID-19 cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang trong các năm 2020-2021 với tổng giá trị hơn 5,1 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, công ty Việt Á còn chi hoa hồng cho ông Lành 450 triệu đồng, ông Đẳng 557 triệu đồng, bà Đoan hơn 90 triệu đồng.
Sau đó các bị can đã đến cơ quan điều tra nộp lại hết số tiền đã nhận.
Cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can và thu giữ nhiều tài liệu.
Trước đó, cơ quan có thẩm quyền đã kỷ luật ông Nguyễn Văn Lành và bà Huỳnh Thị Hồng Đoan, ông Hà Tấn Bình Đẳng bằng hình thức cách hết các chức vụ trong Đảng và chính quyền.
Cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 5 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang, CDC Hà Giang.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 3 bị can là giám đốc, trưởng khoa xét nghiệm và kế toán trưởng CDC Hà Giang vì đã có hành vi nhận hối lộ.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát trên địa bàn tỉnh, CDC Hà Giang đã ứng trước sinh phẩm của công ty Việt Á để sử dụng.
Sau đó mới thực hiện các thủ tục đấu thầu mua sắm để ký kết hợp đồng, thanh toán tiền mua sinh phẩm.
Quá trình thực hiện mua các sinh phẩm phục vụ phòng chống dịch.
Các đối tượng Nguyễn Trần Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm.
Giám đốc CDC Hà Giang, Phan Thị Nga sinh năm 1971, trưởng khoa xét nghiệm và Tô Minh Huệ sinh năm 1972.
Trưởng phòng tài chính kế toán thuộc CDC Hà Giang đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật về đấu thầu mua sắm tài sản.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện các hợp đồng mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Các đối tượng trên đã nhiều lần nhận phần trăm ngoài hợp đồng từ công ty Việt Á với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31.
Sẽ được diễn ra vào tối ngày mai 12 tháng 5.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Quy tụ một lượng lớn quan khách, vận động viên.
Cổ động viên trong nước và quốc tế, sự kiện thể thao tầm vóc khu vực còn là cơ hội.
Để quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Góp phần làm nên thành công chung của đại hội là những nỗ lực của toàn lực lượng công an nhân dân.
Chủ động triển khai đồng bộ, kỹ lưỡng, từ sớm từ xa vì một SEA Games an toàn.
Sân vận động tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra trận thi đấu đầu tiên.
Trong khuôn khổ bảng A môn bóng đá nam tại SEA Games 31.
Cổ động viên đổ về rất đông để chứng kiến cuộc so tài giữa đội chủ nhà U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Sẵn sàng bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ngay từ rất sớm, Công an thành phố Việt Trì đã lên các phương án cụ thể.

Z6603 khẩn trương di chuyển đi ạ. Các bác không dừng đỗ tại khu vực cổng đi ạ. Khẩn trương di chuyển đi ạ.
Trước, trong và sau khi các trận đấu diễn ra.
Chúng tôi đã phân công lực lượng tiến hành phân luồng từ xa.
Để giảm tải và hạn chế các phương tiện cho lưu thông tại các khu vực diễn ra các trận đấu.
Để hạn chế cái ùn tắc giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường lực lượng để tuần tra kiểm soát.
Để hướng dẫn cũng như là xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm giao thông.
Để nhằm với mục tiêu cao nhất đó là phòng ngừa hạn chế mức tối đa.
Tình trạng ách tắc giao thông, ùn tắc giao thông cũng như là tai nạn.

Xác định bảo vệ tuyệt đối an toàn SEA Games 31 là một trong những nhiệm vụ công tác trọng tâm của năm nay.
Bộ Công an đã huy động tổng lực, xây dựng phương án tổng thể bảo vệ an toàn trên mọi phương diện.
Tổ chức cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, nắm chắc tình hình an ninh chính trị.
Cả trên không gian mạng và trên thực địa, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đón dẫn, phục vụ các hoạt động sự kiện của đại hội.
Chúng tôi bố trí phương án dẫn đoàn, bảo vệ đoàn cũng giống như những cái tuyến đường.
Chúng tôi bố trí những chốt trọng điểm có cán bộ chiến sĩ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông.
Để đáp ứng được yêu cầu của ban tổ chức.
Và đặc biệt là trong những giờ cao điểm thì chúng tôi luôn luôn là bố trí những tổ tuần tra kiểm soát.
Để khi có những sự cố bất ngờ thì sẽ có lực lượng và có cán bộ chiến sĩ để giải quyết ngay.
Đảm bảo cho là đoàn đi được thông suốt và an toàn.
Thời gian này, công an các địa phương đều siết chặt quản lý cư trú.
Vừa tạo điều kiện thuận lợi, vừa quản lý chặt chẽ hoạt động cư trú của người nước ngoài về dự SEA Games.
Đồng thời có phương án bảo đảm an ninh an toàn theo đúng kế hoạch.
Tại các khu vực lưu trú phục vụ các đoàn thể thao, trong suốt thời gian diễn ra SEA Games 31.
Cán bộ chiến sĩ được tăng cường ứng trực 24 trên 24, đảm bảo an ninh trật tự.
Kịp thời xử lý các tình huống khi có sự cố xảy ra.
Đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ, công tác kiểm tra, đánh giá được tăng cường thường xuyên.
Cùng với đó, các buổi diễn tập cũng liên tục được tổ chức cả ở khu vực nhà thi đấu.
Và các khách sạn, nơi lưu trú của các vận động viên và khách quốc tế.
Tác và đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ cho SEA Games lần này.
Thì chúng tôi đây là coi đây là một trong những cái biện pháp là đặc biệt quan trọng. Đấy.
Ngay từ những ngày đầu tiên, dưới sự chỉ đạo của đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, của ban tổ chức.
SEA Games 31 thì chúng tôi đã triển khai rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Để làm sao đó đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình mà các vận động viên thi đấu.
SEA Games 31 diễn ra trùng thời điểm tổ chức hội nghị Trung ương 5 và kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Trách nhiệm bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện càng nhân lên gấp bội.
Vinh dự nhưng cũng là áp lực lớn, toàn lực lượng công an sẽ dành toàn tâm, toàn lực.
Bảo vệ các sự kiện tuyệt đối an ninh an toàn, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.
Lực lượng công an thủ đô rất vinh dự, tự hào và cũng xác định là một cái trách nhiệm rất nặng nề.
Trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông trong suốt quá trình trước, trong và sau đại hội SEA Games 31 diễn ra.
Công an thành phố cũng đã có các kế hoạch rồi các phương án tổng thể để giao rõ trách nhiệm đến từng lực lượng tham gia thực hiện.
Đây là một cái thực hiện một cái nhiệm vụ đem lại hình ảnh của đất nước.
Đối với con mắt các bạn bè khách quốc tế.
Vượt ra ngoài khuôn khổ của một sự kiện thể thao, SEA Games 31 là nơi tôn vinh tinh thần thể thao cao thượng.
Gắn kết cộng đồng, lan tỏa tinh thần vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
SEA Games 31 đã chính thức bắt đầu. Cùng với các lực lượng khác, lực lượng công an sẵn sàng.
Vì một đại hội thể thao Đông Nam Á an toàn và thành công.
Tiếp theo là bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến và đồng phạm liên quan đến sai phạm tại Sacri.
Tuy nhiên thì phiên tòa đã được hoãn đến ngày 8 tháng 6 do bị cáo Trần Trọng Tuấn có đơn xin hoãn phiên tòa.
Vì hiện sức khỏe yếu do.
Di chứng hậu Covid-19 không đủ sức tham dự phiên tòa.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm được mở vì có 7 trên 19 bị cáo đã kháng cáo.
Trong đó, bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri, Trần Vĩnh Tuyến, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Nguyễn Thị Thúy, cựu kế toán trưởng Sacri, Đoàn Quang Hồi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Dịch vụ Lữ hành Hòa Bình Quốc tế, Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Bị cáo Trần Trọng Tuấn kháng cáo đề nghị.
Xem xét lại vụ án một cách công tâm khách quan, không làm oan đối với bị cáo.
Bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu tổng giám đốc Sagri, kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Theo hướng bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bị cáo theo quy định pháp luật.
Nhưng sau khi làm đơn kháng cáo thì ông Ngon đã qua đời do bệnh nặng.
Bên cạnh đó, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cũng kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng xác định thiệt hại của vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Lê Tấn Hùng 25 năm tù.
Cho hai tội danh tham ô tài sản, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại phạm tội với vai trò đồng phạm giúp sức, bị phạt từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 20 năm tù.
Tuyên hủy quyết định chuyển nhượng giữa Sagri và Tổng công ty Cổ phần Phong Phú, giao khu đất trên cho Sagri quản lý.
Ngày 11 tháng 5, Công an quận 5 phối hợp Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị chức năng liên quan điều tra vụ án mạng hai người chết.
Xảy ra tại căn nhà trên đường Trần Phú, phường 4, quận 5.
Nghi phạm là Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi, ngụ tại quận 5, có tiền sử bệnh tâm thần, dùng dao sát hại mẹ và dì ruột ngay trong căn nhà của mình.
Đêm 10 tháng 5, Công an phường 4 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông tin vụ án mạng xảy ra tại một căn nhà mặt tiền đường Trần Phú, liền tới hiện trường.
Tại ngôi nhà trên, lực lượng chức năng phát hiện nam thanh niên tên Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi, đang đứng trước cửa nhà và có biểu hiện bất thường.
Kiểm tra bên trong, công an phát hiện hai người phụ nữ lớn tuổi nằm bất động, trên người có nhiều vết thương với máu xung quanh.
Bước đầu xác định hai nạn nhân là mẹ và dì ruột của nam thanh niên. Tại hiện trường có dấu vết của sự giằng co.
Một số người dân gần căn nhà cho biết trước thời điểm xảy ra vụ việc có nghe thấy tiếng la hét, đồng thời thấy Thịnh không mặc áo, tay chân có vết xước chảy máu.
Công an quận 5 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, đưa Thịnh về trụ sở làm rõ.
Đại diện viện kiểm sát cũng có mặt ghi nhận hiện trường. Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên bất hợp tác, biểu hiện tâm lý bất ổn.
Thông tin ban đầu hai nạn nhân đã tử vong, còn Thịnh được cho là nghi phạm của vụ án.
Được biết Thịnh đã từng có những biểu hiện bất thường và người nhà nhiều lần đưa đi khám bệnh lý thần kinh.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức cho biết tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Khắc Huy, sinh năm 1980, ngụ tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi cướp giật tài sản và thủ đoạn của đối tượng này là đến các tiệm vàng vắng người và giả làm người mua hàng rồi giật vàng bỏ chạy.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an quận Thủ Đức nhận được đơn trình báo của chủ tiệm vàng Kim Vinh.
Địa chỉ số 27 đường 7 khu phố 3, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh về việc có đối tượng giả làm người mua vàng.
Sau đó, thừa lúc nhân viên tiệm vàng sơ hở đã giật hai sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 200 triệu đồng bỏ chạy.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Thủ Đức đã nhanh chóng xác lập chuyên án, tập trung xác minh điều tra.
Quá trình truy xét ngày 10 tháng 5, công an đã mời đối tượng Nguyễn Khắc Huy, sinh năm 1980, ngụ quận 6, tp hcm.
Tạm trú tại phường Phú Hữu, tp Thủ Đức về làm việc.
Tại đây, Huy khai nhận hành vi cướp tiệm vàng Kim Vinh và thêm hai vụ khác với thủ đoạn tương tự.
Để làm rõ vụ việc, trưa ngày 11 tháng 5, công an đã đưa Huy thực nghiệm hiện trường tại tiệm vàng Kim Vinh.
Hiện tại vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Công an tp Thủ Đức cũng kêu gọi các nạn nhân của đối tượng Huy xin mời đến đội hình sự công an tp Thủ Đức.
Để cung cấp tài liệu, phối hợp điều tra vụ án.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Và các ngành chức năng thành phố Phan Thiết tiến hành kiểm tra đo đạc hiện trạng và diện tích cồn tại của các hộ dân.
Được tái định cư thuộc dự án đường Lê Duẩn, thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào cuối tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bình Thuận đã khởi tố vụ án.
Vi phạm các quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Xảy ra tại dự án đường.

Lê Duẩn có chiều dài khoảng 3 km, có điểm đầu từ ga Phan Thiết kéo dài đến đường Nguyễn Tất Thành.
Và là con đường rộng đẹp nhất giữa trung tâm thành phố Phan Thiết.
Theo hồ sơ, dự án đường Lê Duẩn được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận phê duyệt.
Quy hoạch xây dựng từ năm 2010 đến năm 2018 thì hoàn thành.
Để thực hiện dự án đường Lê Duẩn tổng diện tích 48.119 m2, chính quyền địa phương phải thu hồi khoảng 46.495 m2 đất.
Có tới 113 hộ dân và 8 tổ chức bị thu hồi đất nằm trên địa bàn ba phường là Phú Trinh, Phú Thủy, Bình Hưng.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện công tác thu hồi đất, đền bù giải tỏa và bố trí tái định cư đã có dấu hiệu vi phạm.
Việc tiến hành kiểm tra thực địa là động thái mới nhất của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận liên quan đến dự án này sau khi khởi tố vụ án.
Kính thưa quý vị, mới đây một người đàn ông đã bị lực lượng chức năng tạm giữ phương tiện do vi phạm nồng độ cồn.
Tuy nhiên thì người này không chấp hành các cái hình thức xử phạt và sau nhiều lần nhờ người thân xin xe không được thì người này đã tìm cách tự tử.
May mắn là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thuyết phục và can ngăn kịp thời.
Theo đó, từ 19 h đến 22 h ngày 10 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 51. Trong các tài xế vi phạm có trường hợp một tài xế 47 tuổi ngụ thành phố Hồ Chí Minh điều khiển ô tô vi phạm nồng độ cồn. Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện thì tài xế không ký vào biên bản, đồng thời liên tục gọi điện thoại cho nhiều người.
Sau đó tài xế có biểu hiện không bình thường, nhiều lần tìm cách chạy ra quốc lộ 51 để tự tử.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kịp thời ngăn cản và thuyết phục tài xế.
Kính thưa quý vị, để đảm bảo tốt công tác phòng cháy chữa cháy cùng với các địa phương khác trên cả nước, tại tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an cũng đã triển khai hướng dẫn người dân cài đặt và sử dụng ứng dụng báo cháy 114 và bước đầu cũng đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Là cơ sở kinh doanh mặt.

Nên anh Nguyễn Hải Lý, cửa hàng trưởng cửa hàng bán lẻ xăng dầu số 18, phường 2, thành phố Bạc Liêu rất chú trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cửa hàng, nhiều thiết bị phòng cháy chữa cháy được bố trí đúng nơi quy định, sẵn sàng hoạt động khi có sự cố xảy ra.
Không chỉ vậy, anh Lý còn thường xuyên cập nhật các kiến thức phòng cháy chữa cháy qua ứng dụng báo cháy 114.
Từ ngày được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh hướng dẫn cài đặt sử dụng, anh Lý thường xuyên theo dõi, cập nhật, nắm bắt thông tin thông qua ứng dụng này.
Tải cái app đó về và cái app nó rất là hiệu quả.
Nói chung là có nhiều kỹ năng chữa cháy, kỹ năng phòng cháy, kỹ năng thoát nạn.
Chung là với nó được cái là cái được cái real time, cháy ở đâu là có thể.
Để ứng dụng báo cháy 114 mang lại hiệu quả cao nhất.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bạc Liêu thường xuyên tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn cài đặt sử dụng cho người dân trên địa bàn.
Đặc biệt là tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện như xăng dầu, ga, các nhà trọ, nhà cho thuê.
Những tiện ích của ứng dụng báo cháy 114 được lực lượng công an hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Giúp cho người dân nắm bắt kịp thời các thông tin về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời có thể thông báo nhanh chóng các vụ cháy nổ xảy ra trên địa bàn. App này nó thật là hữu hiệu. Tại vì thay vì ví dụ như mình nói ví dụ thôi, ví dụ như có một cái sự cố gì xảy ra bình.
những tiện ích của ứng dụng báo cháy một trăm mười bốn được lực lượng công an hướng dẫn cụ thể cho người dân

Chủ động cài app này để cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy xây dựng cái phong trào toàn dân phòng cháy cháy trên địa bàn tỉnh ngày càng tốt hơn. Với những tiện ích mang lại, ứng dụng báo cháy 114 là một trong những biện pháp hữu hiệu để nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Góp phần đảm bảo tốt công tác phòng cháy chữa cháy cũng như đảm bảo tính mạng, tài sản và sức khỏe của người dân trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cần nhanh chóng giải quyết những kiến nghị của cử tri.
Và nhất là các vụ việc được dư luận quan tâm.
Và đây là đề nghị của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc tiếp xúc cử tri hai huyện Củ.
Củ Chi và Hóc Môn vào sáng nay ngày 11 tháng 5.
Và với trách nhiệm của đại biểu cũng như là Chủ tịch nước khẳng định sẽ tiếp tục và thu các ý kiến của cử tri.
Về an sinh xã hội, dự án treo phòng chống tham nhũng, đầu tư để kiến nghị với chính phủ, Quốc hội quan tâm và tháo gỡ.
Một trong những vấn đề được người dân huyện Củ Chi đặc biệt quan tâm và kiến nghị nhiều lần.
Là tình trạng dự án treo, quy hoạch treo trên địa bàn, ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Bên cạnh đó, vấn đề giao thông chưa đầu tư tương xứng với nhu cầu tiềm năng.
Cũng được cử tri hai quyện phản ánh với các đại biểu Quốc hội.
Vì đa phần đường xá của huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn đều nhỏ hẹp.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố cho rằng.
Là địa phương lập quy hoạch và triển khai quy hoạch chậm nhất cả nước do diện tích rộng.
Sắp tới thành phố sẽ phải tập trung vào vấn đề này.
Trong quý 1 này thì là chúng tôi đã dành thời gian, đã ngồi nghe và cho ý kiến, giải quyết cái tồn tại vướng mắc liên quan tới việc thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Đối với cái quỹ nhà ở xã hội 20% với các cái dự án về nhà ở.
Nếu giải quyết được vấn đề này thì là hàng ngàn, hàng trăm cái dự án nhà ở sẽ được cấp giấy.
Và như vậy thì hàng ngàn, thậm chí hàng chục ngàn người mua căn hộ sẽ được cấp giấy.
Chúng tôi sẽ kiên trì tập trung vào những cái nhóm mà có tác động đông đến người dân.
Đến doanh nghiệp, có tác động đến cái việc.
Dòng tiền sẽ chảy vào sản xuất kinh doanh.
Có sẽ tác động vào cái chuyện là giải quyết các vấn đề pháp lý để ổn định tình hình xã hội.
Với một siêu đô thị như thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Việc quản lý không hề đơn giản nên cần có bước đi cách làm phù hợp.
Bởi sự tăng trưởng của thành phố ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của đất nước.
Thành phố cũng còn những trở ngại trong phát triển.
Nhất là hạ tầng kinh tế, hạ tầng xã hội của chúng ta còn nhiều bất cập.
Hạ tầng của thành phố Hồ Chí Minh, kể cả đường thủy, đường bộ, đường hàng không.
Kể cả những đường cao tốc kết nối, vân vân là những vấn đề.
Và tháo gỡ cho thành phố, cho hai huyện của chúng ta phát triển.
Chính vì thế mà thành phố cần phải triển khai mạnh mẽ.
Hiệu quả các chương trình tái cấu trúc kinh tế đã được phê duyệt.
Và Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến một mô hình nền kinh tế sáng tạo.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
nhất là những hạ tầng của tp hcm
Tầng công nghệ mà chúng ta cần phải nâng cao.
Các ý kiến của cử tri về chống tham nhũng tiêu cực.
Tiết kiệm xã hội để dành nguồn lực phát triển đất nước.
Quan tâm đến người dân, người cao tuổi.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Sẽ cùng lãnh đạo chính phủ, quốc hội quan tâm xử lý giải quyết.
Đối với hai huyện Củ Chi và Hóc Môn.
Chủ tịch nước so sánh đây giống như con rồng đang ngủ.
Và sắp tỉnh dậy phát triển mạnh mẽ.
Đồng thời gợi mở địa phương nên phát triển thành thành phố sinh thái phía Tây tp hcm.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh.
Trong phát triển cần lấy người dân làm trung tâm.
Chứ không phải đưa vào tình thế không có công ăn việc làm hoặc bần cùng quá.